Theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, thì hiện nay ngày 4 tháng 11, do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới nối với vùng áp thấp trên khu vực giữa Biển Đông.
Nên từ ngày 4 tháng 11 đến hết tuần thì khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận tiếp tục có mưa to, nguy cơ ngập lụt ở vùng đô thị hay là sạt lở đất ở vùng núi.
Ngày và đêm nay mùng 4 tháng 11, các tỉnh Quảng Ngãi, Bình Thuận, Phú Yên và Khánh Hòa có mưa to đến rất to, lượng mưa phổ biến từ 70 đến 150 mm trên 24 giờ.
Các tỉnh Đà Nẵng, Quảng Nam và Ninh Thuận có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, lượng mưa phổ biến từ 40 đến 100 mm trên 24 giờ.
Trên các sông từ Quảng Nam đến Ninh Thuận có khả năng xuất hiện một đợt lũ, đỉnh lũ trên các sông từ Quảng Ngãi đến Bắc Phú Yên và Khánh Hòa có khả năng ở mức báo động 2, báo động 3, có nơi.
Trên báo động 3, các sông ở Quảng Nam, Nam Phú Yên và Ninh Thuận có khả năng ở mức báo động 1 và trên báo động 1.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt ở các vùng trũng thấp, vùng ven sông, khu đô thị tại các tỉnh từ Quảng Nam đến Ninh Thuận.